Vào sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tiệm bánh Thiên Tân thuộc ấp Tân Thuận.
Xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long. Thiệt hại tài sản ước tính ban đầu là trên 1 tỷ đồng.
Vào thời gian trên thì ông Võ Tân Đình Tâm đang ngủ bên trong tiệm bánh thì phát hiện khói và lửa bốc cháy.
Từ khu vực chứa bánh của cửa hàng nên chi hô, đồng thời gọi đến lực lượng chữa cháy để hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều hai xe chữa cháy.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường tiến hành phun nước dập tắt đám cháy.
Thiệt hại tài sản ban đầu của tiệm bánh ước tính trên khoảng 1,1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra rõ nguyên nhân để xảy ra.